Theo số liệu của Bộ Công Thương, thì tính đến ngày 23 tháng 2, tại cửa khẩu Hữu Nghị, 171 xe nông sản, hoa quả, linh kiện điện tử, hàng may mặc đã được thông quan.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu Hữu Nghị đã xuất 171 xe, cửa khẩu Tân Thanh đã xuất 13 xe, nhập 18 xe nông sản, cửa khẩu Cốc Nam không phát sinh tồn 11 xe, cửa khẩu Chi Ma còn tồn 3 xe.
Ngoài ra còn có các địa phương khác như tỉnh Lào Cai đã có 310 xe được thông quan, trong đó xuất khẩu 122 xe.
Tại tỉnh Quảng Ninh, số lượng xe làm thủ tục thông quan là 42 xe, trong đó có 27 xe xuất và 15 xe nhập.
Tại tỉnh Hà Giang đã thông quan một xe ván gỗ và một xe thanh long xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy với số lượng 80 tấn, còn lại các tỉnh khác không có diễn biến phát sinh.
Theo Bộ Công Thương, trước diễn biến phức tạp khó lường và dự kiến dịch bệnh COVID-19 có thể còn kéo dài, các lô hàng nông sản và trái cây của Việt Nam mặc dù có thể được làm thủ tục thông quan xuất khẩu.
Nhưng tiến độ đã và đang chậm hơn rất nhiều so với thời gian trước do phải thực hiện chặt chẽ nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.